Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa thi hành kỷ luật bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với ông Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, nguyên Đảng ủy viên Đảng ủy Cơ quan Văn phòng Thành ủy.
Nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, ông Thông đã thiếu trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ được giao, vi phạm quy chế làm việc.
Quy định của Thành ủy về quản lý, sử dụng tài sản tại doanh nghiệp thuộc sở hữu của Đảng bộ thành phố.
Và vi phạm các quy định của pháp luật về quản lý đất đai, kinh doanh bất động sản, quản lý doanh nghiệp trong việc tham mưu.
Đề xuất chấp thuận chủ trương cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Thực hiện hợp tác kinh doanh, chuyển nhượng phần đất đã đền bù tại dự án khu dân cư Phước Kiển, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Ký chấp thuận chủ trương cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận.
Thực hiện hợp tác kinh doanh, chuyển nhượng dự án, chuyển nhượng 45% vốn góp là giá trị quyền sử dụng đất tại dự án khu dân cư ven sông, phường Tân Phong, quận 7.
Tham mưu đề xuất chấp thuận chủ trương cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng và kinh doanh nhà Phú Thuận.
Hợp tác đầu tư, chuyển nhượng dự án khu nhà ở phường An Phú, quận 2.
Vi phạm của ông Phạm Văn Thông được đánh giá là rất nghiêm trọng, gây dư luận bức xúc trong xã hội, làm ảnh hưởng đến uy tín của thành ủy và cá nhân ông Thông.